Vâng, cất cánh từ tối qua theo giờ địa phương xuyên đêm về Việt Nam.
Và ngay bây giờ thì chuyến bay đầu tiên đón người Việt Nam từ Ukraine về nước.
Đã về đến sân bay Nội Bài.
Lúc này thì phóng viên Thu Thủy của INTV đã có mặt tại sân bay.
Sẽ gửi tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Và chỉ ít phút nữa thôi thì máy bay mang số hiệu VN88.
Sẽ đưa công dân Việt Nam từ Ukraine về đến đất nước.
Và tại đây thì công tác chuẩn bị của các lực lượng chức năng đã sẵn sàng.
Để đón những công dân của mình trở về. À, chụp ảnh không phải.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho số người Việt Nam từ Ukraine về nước.
Thì đơn vị chúng tôi, công an cửa khẩu cảng quốc tế Nội Bài.
Đã chuẩn bị và bố trí lực lượng một cách tối đa.
Để đảm bảo vừa giải phóng.
Tạo điều kiện thuận lợi nhanh nhất cho khách có thể nhập cảnh.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng vẫn phải đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Và ngoài ra thì có một số trường hợp mà không có hộ chiếu giấy tờ.
Nhưng mà vẫn có yếu tố liên quan đến người Việt.
Thì chúng tôi cũng nhanh chóng báo cáo lãnh đạo cục xin chủ trương.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để cho khách có thể nhập cảnh trong ngày hôm nay.